Trước những thiệt hại nặng nề của mưa lũ gây ra đối với các tỉnh miền Trung, Thủ tướng quyết định cấp 6.500 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia bổ sung cho 4 tỉnh miền Trung để cứu đói nhân dân vùng bị thiệt hại lũ lụt.
Tỉnh Quảng Bình được cấp 2.500 tấn, Quảng Trị 2.000 tấn, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam 1.000 tấn.
Thủ tướng giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chịu trách nhiệm về thông tin, số liệu báo cáo, các địa phương tiếp nhận và sử dụng số gạo trên hỗ trợ kịp thời, đúng người và đúng mức.
Trước đó, thì chính phủ đã tạm cấp cho các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam mỗi tỉnh 100 tỷ đồng.
Chính phủ cũng cấp cho mỗi tỉnh miền Trung bị thiệt hại nặng do lũ lụt 1.000 tấn gạo cùng thuốc, hóa chất khử trùng.